Nhà văn Karen Pakek từng học ngôn ngữ Đức, Pháp, Anh, Séc và triết học Mỹ học, lịch sử nghệ thuật tại Đại học Charles ở Prague.
Ông tham gia nhiều nhóm hoạt động tiên phong về nghệ thuật và thơ ca, văn nghệ hiện đại ở Séc.
Ngoài ra ông còn viết báo, viết kịch, truyện ngắn và tiểu thuyết.
Vở kịch địa đàng Ayua, các robot toàn năng của Rossum đã đưa tên tuổi của ông nổi tiếng khắp thế giới.
Người yêu văn học còn yêu mến nhà văn qua các bài viết hóm hình và sâu sắc về những chủ đề phong phú.
Qua tuyển tập truyện ngắn và chuyện thiếu nhi hay trên các trang báo.
Ông còn được nhiều người biết đến qua những cuốn tiểu thuyết khoa học viễn tưởng đặc sắc, dự đoán được viễn cảnh tương lai của thế giới.
Chuỗi sự kiện về nhà văn Karen Capek như thuyết trình, hội thảo, chiếu phim sẽ diễn ra đến hết ngày 26 tháng 10 tại Hà Nội.